xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Từ 10 tháng đến 24 tháng, tùy theo mức vi phạm. Ngoài ra, căn cứ theo khoản 1 điều 82 Nghị định 100/2019/NĐ-CP được sửa đổi bổ sung điểm A khoản 32 điều 2 Nghị định 123/2021/NĐ-CP quy định về việc tạm giữ phương tiện, giấy tờ có liên quan đến người điều khiển và phương tiện vi phạm thì để ngăn chặn ngay vi phạm hành chính, người có thẩm quyền được phép giữ phương tiện trước khi ra quyết định xử phạt đối với hành vi điều khiển xe máy vi phạm nồng độ cồn.
Xung quanh câu chuyện nồng độ cồn với tài xế, nhiều ý kiến chuyên gia cho rằng cần phải cấm tuyệt đối nồng độ cồn bằng không để đảm bảo tính nghiêm minh, an toàn giao thông, tính mạng cho người dân.
Theo thông tin của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đưa ra năm 2022, thì rượu bia là một trong ba nguyên nhân hàng đầu làm gia tăng tỷ lệ tai nạn giao thông ở Việt Nam.
Ước tính có khoảng 40 vụ tai nạn giao thông và 11 người chết do tai nạn giao thông có liên quan đến rượu bia.
Khi đó, con số này có xu hướng gia tăng, trung bình mỗi ngày cả nước có khoảng 700 người vi phạm nồng độ cồn khi lái xe với những mức độ khác nhau.
Đến năm 2024, tình trạng dù đã được kiểm soát tốt hơn nhưng vẫn còn rất nghiêm trọng.
Thực tế cho thấy.
Chế tài xử phạt đã khá đầy đủ và nghiêm khắc, hoạt động truyền thông cũng rất sâu rộng.
Theo quy định của pháp luật hiện hành, lái xe gây tai nạn khi đã uống rượu bia.
Tùy mức độ có thể bị phạt tù, phạt hành chính ở mức cao và bị tước bằng lái xe.
Theo tiến sĩ Đặng Vũ Cảnh Linh, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thanh niên, Học viện Thanh thiếu niên Việt Nam.
Việc xử phạt nghiêm vấn đề nồng độ cồn thời gian qua theo tinh thần nghiêm minh, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Cùng với đó, có rất nhiều thông điệp đã được tuyên truyền như.
Đã uống rượu bia thì không lái xe, phía trước tay lái là tính mạng.
Nhưng hậu quả của việc thực hiện thông điệp này đều phụ thuộc vào ý thức của mỗi người.
Trước mỗi cuộc vui, nhiều người vẫn uống rượu bia rồi lái xe mà không quan tâm gì đến các chế tài nghiêm khắc.
vào các thông điệp tuyên truyền này.
Do vậy, một số những giải pháp cơ bản là phải thay đổi văn hóa, thói quen uống rượu bia.
Đặc biệt là uống rượu bia rồi thì không lái xe.
Việc dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đề xuất cấm tuyệt đối nồng độ cồn với tài xế không phải mới.
Và đây là một trong những giải pháp như thế.
Đồng thời không nên quy định ngưỡng.
Thực tế, nếu quy định ngưỡng, chính người dân sẽ khó trong việc xác định uống bao nhiêu.
Uống thế nào cho phù hợp với ngưỡng đó.
Chưa kể, việc xử lý của cơ quan chức năng cũng rất khó khăn.
Thêm vào đó, nếu quy định cấm tuyệt đối thì sẽ không uống.
Còn khi có ngưỡng, rất dễ xảy ra trường hợp tài xế bị ép uống.
Theo kiểu một chút lấy may đầu xuân hay một chén không sao đâu.
Rồi một chén sẽ có chén thứ hai, chén thứ ba, khi đó sẽ khó dừng lại.
Và chắc chắn tiêm ẩn nhiều nguy cơ sau vô lăng.
Văn hóa không phải là nhất thành bất biến mà luôn có sự thay đổi.
Phù hợp với bối cảnh xã hội hiện đại.
Văn hóa uống rượu bia cũng tương tự như vậy.
Tuy nhiên, thay đổi văn hóa uống rượu bia có thể làm cả một quá trình dài.
Và phức tạp ở nước ta.
Điều đó đòi hỏi cần phải thực hiện nghiêm khắc và tăng cường các quy định luật pháp.
Liên quan đến việc bán, quảng cáo, tiêu thụ, sử dụng rượu bia.
Trong đó, cần phải bắt đầu việc tăng cường nâng cao nhận thức của cộng đồng.
về mức độ rủi ro và hậu quả của việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Cũng như trách nhiệm của cá nhân trong việc này.
Đồng thời cần phải xây dựng môi trường sống lành mạnh.
Thúc đẩy lối sống không phụ thuộc vào việc tiêu thụ đồ uống có cồn.
Khi kết hợp tổng thể các biện pháp có thể giúp thay đổi văn hóa uống rượu bia.
Nhất là đã uống rượu bia thì không lái xe.
Từ đó làm giảm thiểu những hậu quả tiêu cực.
Xây dựng cộng đồng xã hội an toàn văn minh.
Đến lúc tuyệt đối cấm tài xế uống rượu bia thì không được phép lái xe.
Khi đó đất nước chúng ta mới bình yên.
Bây giờ thấy ngày nào cũng có tai nạn giao thông.
Và một năm như vậy, tính mười mấy ngàn người chết bị thương. Tôi thì tôi cho rằng.
Trong cái thời gian vừa qua ấy, chúng ta đã thực hiện rồi, đúng không? Mặc dù là không có trong luật giao thông đường bộ nhưng mà chúng ta đã áp dụng luật phòng chống tác hại của rượu bia để chúng ta vận dụng và.
Và chúng ta đang xử lý trên đấy.
Trong cái thời gian vừa qua thì cái công tác xử lý nó cũng có những cái hiệu quả nhất định. Đấy.
Bên cạnh đó thì cũng có những cái luồng dư luận cho rằng là không nên cấm tuyệt đối rượu bia.
Tất nhiên ở đây thì cái lý lẽ của những người mà ủng hộ cho cái việc không cấm tuyệt đối.
Hay là cấm tuyệt đối thì họ đều có những cái lý lẽ riêng của mình. Đấy.
Nhưng mà trên thực tế thì chúng ta thấy rằng là ở trên thế giới.
Thì cũng có những quốc gia họ sẽ cấm tuyệt đối.
Và cũng có những quốc gia họ sẽ nới lỏng bằng một cái quy định nào đó.
Thế thì tôi cho rằng là cái vấn đề này nó không phải là vấn đề quan trọng nhất.
Trong cái cuộc tranh luận này.
Cái cuộc tranh luận của chúng ta ấy là chúng ta khi mà chúng ta ra luật.
Và thực thi pháp luật mới là quan trọng.
Thế thì dù cấm hay không cấm thì chúng ta nên quan tâm đến một số vấn đề.
Vấn đề thứ nhất là cái câu chuyện.
Minh bạch trong việc xử lý.
Vậy thì tất cả những câu chuyện mà dư luận rất là quan tâm là nếu như mà khi thổi như vậy.
Với những cái việc người ta ăn uống những cái có nồng độ cồn mà nó vẫn lên như vậy.
Thì cái cách thức xử lý làm sao và cái kiểm tra như thế nào cho hợp lý.
Thế thì đấy là cái tôi cho là đấy là một trong những vấn đề cơ bản.
Để chúng ta thực hiện luật.
Nếu như mà có những cái sự sai sót thì sẽ dẫn đến cái sự không đồng tình của dư luận.
Cái vấn đề thứ hai ấy, chúng ta phải quan tâm đến.
Cái câu chuyện của những người kinh doanh, đấy, sản xuất kinh doanh dịch vụ.
Đó là vì từ khi chúng ta cấm cái tuyệt đối nồng độ cồn.
Thì rõ ràng chúng ta thấy rằng là cái văn hóa của người Việt Nam ấy.
Khi mà tất cả sau những giờ làm việc thì họ tụ tập, họ gặp nhau ở quán bia, quán rượu.
Uống với nhau chẳng hạn thế, trao đổi công việc rồi các thứ trong cuộc sống.
Thế thì đồng thời nó cũng đem lại một cái nguồn thu đáng kể cho những người làm kinh doanh.
Ở trong dịch vụ đó.
Thế thì sau khi mà chúng ta cấm tuyệt đối nồng độ cồn rồi.
Thì chúng ta lại cũng không có những cái biện pháp đằng sau đó.
Cho nên là rất nhiều những người kinh doanh ở trong lĩnh vực đó họ bị thiệt hại rất lớn.
Mà chúng ta biết là ở những cái thành phố lớn, đô thị lớn.
Để thuê được những cái nhà rất là nhiều tiền.
Thứ hai là đầu tư để làm những cái dịch vụ đó cũng rất nhiều tiền.
Và hiện nay thì họ là những người chịu thiệt ở trong câu chuyện này.
Thế thì tôi nghĩ rằng là nếu như chúng ta cấm tuyệt đối.
Thì chúng ta cũng phải nên bên cạnh đó phải có những chính sách hỗ trợ.
Những chính sách hỗ trợ cho những cái người kinh doanh đó.
Ví dụ chúng ta có thể giảm thuế cho họ.
Hay là chúng ta sẽ khuyến khích họ trong những cái dịch vụ.
Để cho những người mà gọi là đi nhậu, đi ăn uống, giao lưu đó.
Họ có thể có được cái dịch vụ để họ quay trở về nhà an toàn.
Chẳng hạn thế, đảm bảo được như vậy.
Thế thì chúng ta làm được như vậy thì chúng ta sẽ có được cái sự đồng tình của dư luận.
Thế còn ở trong cái câu chuyện mà cấm tuyệt đối hay là để một chút.
Thì tôi nghĩ rằng là nó cũng không đáng kể nhiều.
Bởi vì cái mức độ mà dù chúng ta có cho phép là ở một cái giới hạn nào đó nhất định.
Thì nó vẫn không chênh lệch nhiều so với việc cấm tuyệt đối.
Mà trên thực tế thì chúng ta cũng thấy rằng là cái tác hại của rượu bia là rất nhiều.
Không chỉ đối với cái việc giao thông đâu mà còn đối cả với rất nhiều những cái lĩnh vực khác.
Cho nên rằng là.
Chúng ta không không khuyến khích cái việc mà uống rượu bia nhiều, đúng không?
Thế thì tôi, cá nhân tôi thì tôi thấy rằng là cái quan điểm.
Khi mà từ khi cấm ấy, thì bản thân tôi là một cái người nghiên cứu về xã học.
Vì tôi thấy rằng là nó có rất nhiều những cái hiệu ứng tích cực.
Ví dụ trong những cái nhóm bạn bè mình hay trong những cái người giao tiếp chẳng hạn thế.
Thì nó giảm đi hẳn cái gọi là không khí ăn nhậu, đúng là không khí tụ tập.
Và trong cái câu chuyện đó thì chúng ta cũng thấy rằng là.
Nó giảm đi hẳn cái văn hóa mà ép người khác phải uống rượu bia.
Thế rồi coi như là rượu bia đi tiếp khách lại là một cái thứ chìa khóa.
Để giải quyết rất nhiều những vấn đề quan hệ.
Đáng ra chúng ta có thể phấn đấu, nỗ lực bằng năng lực của bản thân mình.
Nhưng chúng ta lại coi như cái câu chuyện mượn những cái văn hóa, những cái ở bên ngoài như vậy.
Để tạo nên những cái mối quan hệ và thuận lợi cho chúng ta trong cái việc thăng tiến chẳng hạn như vậy.
Tôi cho rằng là cái việc mà giảm hoặc cấm thì đều có được một cái sự ích lợi nhất định.
Ích lợi đó không chỉ là sức khỏe với người dân.
Mà ích lợi nó còn thay đổi cả thói quen, cả lối sống văn hóa nữa.
Có những quốc gia trên thế giới họ còn cấm hẳn cả rượu bia.
Và người ta vẫn có thể rất là sống được vui vẻ và người ta vẫn có thể đóng góp cống hiến, vân vân.
Cho nên chúng ta cũng không nên ngụy biện rằng là phải có rượu bia.
Thì cuộc sống mới có được gia vị.
Thế thì trong cái câu chuyện của luật giao thông đường bộ.
Thì tôi cũng cho rằng là dù Quốc hội quyết định theo hướng nào.
Thì chúng ta vẫn phải tuyên truyền về việc giảm đi cái việc sử dụng rượu bia trong nhân dân.
Thì đấy mới là một cái.
Và quan tâm đến cái câu chuyện là hỗ trợ cho những người làm kinh doanh.
Hay là những cái người chịu cái thiệt hại do cái đạo luật.
Mà chúng ta ban hành.
Theo tiến sĩ Nguyễn Huy Quang, nguyên vụ trưởng vụ pháp chế Bộ Y tế.
Thực tế, khi triển khai xây dựng luật phòng chống tác hại rượu bia.
Các bộ ngành đã tham khảo nhiều nước và có thấy khoảng 20 quy định về các nước cấm sử dụng rượu bia khi lái xe.
Tức là nồng độ bằng.
Ở những nước đang phát triển, quy định của họ cũng có thể xảy ra khác nhau vì họ ít sử dụng xe máy.
Còn ở Việt Nam, số lượng dùng xe máy rất lớn, tỷ lệ tai nạn cao.
Trên thực tế, dù Việt Nam đã cấm lái xe khi đã uống rượu bia, nhưng không ít người vẫn sử dụng.
Và gây ra nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng, làm thiệt hại cho cộng đồng, xã hội.
Do đó, việc quy định nồng độ cồn với tài xế bằng không là hoàn toàn phù hợp, không nên bàn cãi nhiều.
Việc quy định như vậy sẽ giúp điều chỉnh hành vi của mỗi cá nhân trong xã hội tốt hơn.
Cũng cần phải nói thêm, ở một số khu vực nông thôn và miền núi, người uống rượu bia rồi say ngất ngường.
Ép nhau từng chén rượu vẫn đang diễn ra.
Nếu quy định về ngưỡng nồng độ cồn rất khó trong việc quản lý.
Chưa kể khi ngưỡng đó thế nào là một chén, hai chén.
Và khi có ngưỡng rồi thì người dân vẫn tiếp tục uống, như thế tình hình tai nạn sẽ không thể thuyên giảm được.
Vì vậy, đã xác định quy định cấm là phải cấm tuyệt đối, cấm tắt mới đảm bảo nghiêm minh.
Nếu chúng ta không nghiêm, không thay đổi được văn hóa uống rượu bia.
Thực tế, thời gian qua, khi các cơ quan chức năng xử lý nghiêm minh vấn đề về nồng độ cồn.
Đã giúp tình hình trật tự an toàn giao thông có những chuyển biến tích cực.
Quan trọng hơn trong cả vấn đề này, nếu ý thức của mỗi cá nhân tốt như đã uống rượu bia thì không lái xe.
Mà chuyển sang xe công cộng hay chuyển người khác lái.
Cùng thực hiện nghiêm chỉnh các quy định thì xã hội sẽ hạn chế được các vụ tai nạn giao thông.
Hạn chế số người chết và bị thương.